Mặc dù các lực lượng chức năng, hệ thống các cơ quan ban ngành đã rất nỗ lực cố gắng.
Thế nhưng các đối tượng chống đối phản động vẫn tìm cách tuyên truyền xuyên tạc, tung hoang tin.
Với mục đích làm cho người dân nhận thức sai về công tác phòng chống dịch.
Qua đó nhằm thúc đẩy ý thức chống đối của một số người vốn có tư tưởng quá khích, lâu dần dễ bị tiêm nhiễm.
Để chúng có cơ hội lôi kéo vào các hoạt động chống chính quyền nhân dân.
Hệ thống truyền thông của tổ chức khủng bố như Việt Tân, Nhật ký yêu nước, Dân làm báo.
Số chống đối cực đoan ở trong nước đã tăng cường các chiến dịch tuyên truyền.
Để vu cáo các lực lượng trong công tác phòng chống dịch.
Và thưa quý vị, trên thực tế thì các lực lượng trực tiếp trong công tác phòng chống dịch như công an hay quân đội.
Luôn luôn đảm bảo quân số trực để kịp thời có thể ứng phó xử lý các tình huống.
Người nhập cảnh từ nước ngoài về Việt Nam để phân luồng cách ly.
Các bác sĩ có mặt thường xuyên tại các chốt trực để lấy mẫu xét nghiệm.
Và trực tiếp chăm sóc điều trị với những trường hợp bị nhiễm.
Công tác đảm bảo an ninh trật tự trong hoạt động cách ly.
Được lực lượng công an tăng cường thường xuyên.
Các mặt công tác hậu cần, lo nơi ăn trốn ở cho người dân bị cách ly.
Cũng được các lực lượng chủ động, thận trọng và chú đáo.
Thưa quý vị, chi phí dưới gầm bàn vẫn tồn tại có nhiều biến tướng.
Và đây là nhan đề bài viết trên báo Lao động số ra ngày hôm nay.
Bài viết ghi nhận trong một năm chống chọi với đại dịch COVID-19 cho thấy.
Việc đưa dịch vụ công lên nền tảng trực tuyến.
Việc cắt giảm giao dịch trực tuyến đã góp phần giảm bớt tình trạng sách nhiễu.
Gây phiền hà vòi vĩnh của một bộ phận làm dịch vụ công.
Tuy nhiên, tình trạng chi phí dưới gầm bàn vẫn tồn tại và có nhiều biến tướng.
Thực tế thì các chi phí không chính thức đã diễn ra ở nhiều nơi.
Và hầu hết trên mọi lĩnh vực.
Báo cáo thủ tục hành chính liên ngành trong lĩnh vực cấp phép xây dựng.
Dưới góc nhìn của doanh nghiệp do Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI.
Dịp cuối năm 2020 cũng cho biết.
Chi phí không chính thức là vấn đề gây phiền hà hàng đầu cho doanh nghiệp.
Thực hiện thủ tục hành chính cấp phép xây dựng.
Gần 30% doanh nghiệp thừa nhận đã trả lại chi phí này khi thực hiện ở một số thủ tục nào đó.
Mobile Money, hình thức thanh toán sử dụng tài khoản viễn thông di động.
Mới được Thủ tướng đồng ý cho phép triển khai thí điểm gần đây.
Và theo báo Kinh tế và Đô thị số ra sáng ngày hôm nay cho biết.
Có thể là sự phát triển, thế nhưng song Mobile Money cũng sẽ gặp không ít khó khăn.
Nhiều chuyên gia đánh giá mạng lưới ngân hàng ngày càng rộng lớn.
Thế nhưng chưa kể sắp tới cũng sẽ có quy định về đại lý ngân hàng.
Có thể giảm bớt lợi thế về mạng lưới rộng khắp mà Mobile Money đang có.
Ngoài ra, tiện ích thanh toán qua tài khoản ngân hàng hoặc ví điện tử.
Cũng đã phát triển đa dạng và đầy đủ.
Trong khi đó thì hạn mức giao dịch của Mobile Money chỉ bằng 10%.
Ví điện tử sẽ là vấn đề với những người thường xuyên chi tiêu và mua sắm ở khu vực thành thị.
Hơn nữa, việc không nạp tiền được bằng thẻ cào điện thoại.
Và giao dịch dưới 10 triệu đồng là điểm trừ lớn nhất của Mobile Money.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, dù sinh sau đẻ muộn.
Thế nhưng Mobile Money vẫn sẽ tìm được thị trường ngách.
Và chiếm một phần đáng kể trong lưu lượng thanh toán hàng ngày nếu như có chiến lược tốt.